Vòng quay cuộc sống khiến không ít nam giới dẫn đến tình trạng ngại yêu.
Để cải thiện tình trạng này, chị em phụ nữ hãy thể hiện tình yêu thương với người đàn ông của mình.
Bằng cách âm thầm tẩm bổ hai món cá dễ mua, dễ làm sau đây.
Trạch là một loại cá nước ngọt rất bổ cho nam giới, bổ thận tráng dương.
Theo Đông y, trạch có vị ngọt tính bình, có tác dụng bổ khí, tráng dương, thanh nhiệt, trừ thấp.
Trạch thường dùng để chữa bệnh liệt dương, suy giảm tình dục, làm tăng cường ham muốn tình dục.
Bởi vậy, cá trạch thường được dùng như một vị thuốc trong việc điều trị yếu sinh lý cho nam giới.
Món ăn phổ biến nhất giúp đẩy lùi yếu sinh lý ở nam giới chính là cháo cá chạch bồi bổ sức khỏe.
Cá chạch 300 đến 500 g.
Lạc nhân 100 g.
Gạo tẻ 300 g.
Dầu ăn, muối, xì dầu, đường, hành và rau thơm vừa đủ.
Đãi sạch gạo và lạc cho vào nấu cháo.
Mổ chạch, lọc bỏ xương sống, rửa sạch để khô rồi cho dầu ăn, muối, xì dầu và đường, đảo đều.
Khi cháo sắp được, cho chạch vào nấu chín cùng.
Khi ăn cho thêm hành và rau thơm.
Nam giới ăn cháo trạch hàng ngày sẽ đẩy lùi yếu sinh.
Lý, tăng cường thể lực, sức khỏe dẻo dai.
Món cá đồng thứ hai chính là cá diếc.
Không chỉ là món ăn ngon mà còn có nhiều tác dụng đối với sức khỏe, đặc biệt là bệnh nhân bị suy nhược cơ thể.
Cá diếc còn có tên gọi là tức ngư, phụ ngư.
Theo sách của Tuệ Tĩnh.
Một trong 499 vị nam dược thần hiệu.
Theo y học cổ truyền, cá diếc tính hàn, công dụng điều khí hòa trung rất bổ ích.
Chữa trĩ, đại tiện ra máu, lao, bệnh đái tháo đường.
Dương vật không cương cứng, xuất tinh sớm.
Thịt cá, bộ phận dùng chủ yếu chứa 17,7% protit, 1,8% lipid, 70 mg phần trăm canxi, 152 mg phần trăm phốt pho.
8 mg phần trăm sắt, vitamin B1 và axit nicotinic.
Một số món ăn phổ biến từ cá diếc rất có lợi cho nam giới như.
Cá giếc nấu kim anh tử.
Cá giếc 40 g, kim anh tử 20 g, gia vị đủ dùng.
Cá diếc làm sạch, cho cá vào chảo rán qua, sau đó đổ nước và kim anh tử vào hầm tới khi cá chín.
Nêm gia vị vừa ăn là dùng được.
Món ăn có tác dụng làm mạnh tỳ vị.
Ích khí huyết, cố tinh, những người thận hư, di tinh, cơ thể gầy yếu suy nhược nên dùng.
Cá diếc nấu bí đao.
Cá diếc 250 g, bí đao 100 g, sinh địa hoàng 10 g, gừng, hành, gia vị đủ dùng.
Cá diếc làm sạch, ướp gia vị chừng 30 phút.
Bí đao rửa sạch, để nguyên vỏ, cắt khúc.
Cho bí đao vào chõ, sau đó đặt cá lên.
Trên, thái gừng và hành đem hấp tới khi cá chín.
Nước hấp cá cho sinh địa hoàng vào đun sôi, bắc ra.
Khi ăn, ăn cả nước và cái.
Cách ngày ăn một lần, ăn trong vòng một tháng.
Món ăn có tác dụng thanh nhiệt, lợi thấp, thích hợp với những người có chứng tích nhiệt ở bàng quang, xuất tinh sớm, cơ thể gầy yếu.
Cá diếc hấp hạt sen, dâm dương hoắc.
Cá giếc một con, hạt sen 20 g.
Thịt nạc thăn 50 g, dâm dương hoắc, đỗ trọng 8 g, gia vị, rượu đủ dùng.
Cá làm sạch, thịt nạc thăn, rửa sạch, thái nhỏ.
Thịt nạc và các vị thuốc trên rửa sạch, buộc kín trong túi vải, cho vào bụng cá.
Đặt cá vào chõ, hấp chừng 30 phút là dùng được.
Món ăn có tác dụng bổ ích tâm tỳ.
Những người mắc chứng di tinh, xuất tinh sớm, dương vật khó cương cứng.
Nên sử dụng.